Quỹ hợp tác công tư là một trong bốn quỹ đầu tư và cho vay vốn phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Trong điều kiện ảnh hưởng của biến đổi khí hậu thuộc Ban điều phối dự án AMD tỉnh Trà Vinh quản lý.
Và sau 6 năm triển khai thực hiện, quỹ đã hỗ trợ cho 18 tiểu dự án tại 30 xã của 7 huyện trên địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Với tổng mức hỗ trợ đầu tư trên 47 tỷ đồng.
Các tiểu dự án đã thu hút giải quyết cho trên 2.160 lao động có việc làm thường xuyên và theo mùa vụ.
Cũng như tác động tích cực đến gần 1.000 hộ cận nghèo và hộ nghèo.
Thúc đẩy phát triển các chuỗi giá trị nông sản gắn với việc hình thành các nhóm liên kết giữa bà con nông hộ.
Với các cơ sở sản xuất doanh nghiệp để sản xuất tiêu thụ sản phẩm trong điều kiện cần phải thích ứng với biến đổi khí hậu ở địa phương.
Tại buổi tổng kết Quỹ hợp tác công tư PPP, Ban điều phối dự án AMD tỉnh Trà Vinh đã ký kết bàn giao cho Sở Công Thương tỉnh Trà Vinh.
Tiếp nhận, tiếp tục theo dõi, hỗ trợ tạo điều kiện duy trì và phát triển nhân rộng các tiểu dự án đã được triển khai thực hiện.
Nhằm góp phần vào công tác xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới ở địa phương.